Kính chào quý vị và các bạn.
Tại khu vực Đông Bắc Bộ trong ngày mai mưa sẽ tạm giảm, chỉ chủ yếu xảy ra cục bộ về chiều tối.
Nên nhiệt độ nhích nhẹ, cao nhất trưa chiều mai là 32 đến 35 độ. Một số địa phương có nắng nóng nhẹ trở lại.
Sang ngày mùng 5 và mùng 6, mưa rông gia tăng trở lại về diện và lượng.
Mưa với cường độ khá tập trung về chiều tối, đêm và sáng.
Ban ngày có nắng gián đoạn, với nhiệt độ trưa chiều giao động từ 30 đến 33 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai có nắng nóng tại Lai Châu, Điện Biên và phía Bắc Hòa Bình.
Với mức nhiệt cao nhất ngày từ 34 đến 37 độ. Các khu vực khác mức nhiệt sẽ không quá 34 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa rông gia tăng về diện và lượng, nhiệt độ sẽ giảm lần lượt là 2 đến 3 độ.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An chỉ có nắng nóng nhẹ với mức nhiệt không quá 35 độ.
Chiều tối vẫn có thể có mưa rào và dông. Nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Sẽ tập trung tại các tỉnh Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, với mức nhiệt cao nhất ngày mai là 36 đến 39 độ.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ gia tăng về cường độ và nắng nóng sẽ dịu dần.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận còn có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt trong ngày mùng 4.
Với mức nhiệt cao nhất là 35 ba mươi 38 độ. Từ ngày mùng 5, mùng 6, nắng nóng giảm dần.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên trong thời đoạn 3 ngày tới, mưa rông cũng có xu hướng gia tăng hơn về chiều tối.
Do nhiễu động trên tầng khí quyển cao. Vào ban ngày vẫn tiếp tục có nắng nhiều, có nơi nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 34 đến 37 độ, sau đó giảm dần mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh Nam Bộ có thời tiết chủ đạo 3 ngày tới là nắng nóng với mức độ không quá gay gắt.
Từ chiều tối và tối, mưa rông xuất hiện ở khoảng 1 phần 3 đến 1 phần 2 diện tích khu vực.
Mức độ nắng nóng cũng giảm đi trong 2 ngày, mùng 5 và mùng 6.